Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống số của truyền hình Công an Nhân dân.
Chương trình phát sóng vào lúc 19 h 45 phút thứ năm hàng tuần trên kênh INTV.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, nghị trường Quốc hội liên tục nóng lên.
Vì những tranh luận của nhiều đại biểu Quốc hội.
Xoay quanh mức quy định về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Dù có nhiều ý kiến trái chiều, tuy nhiên đa số đại biểu đều tán thành.
Với mức quy định đưa ra trong dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trên thực tế thì việc xử lý quyết liệt vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Có tác dụng tích cực nhất định về thay đổi ý thức chấp hành pháp luật.
Của người tham gia giao thông, hạn chế tai nạn giao thông.
Và hiện nay, công nghệ hiện đại cũng đang hỗ trợ người sử dụng phương tiện cá nhân.
Góp phần đẩy lùi vi phạm nồng độ cồn.
Chúng ta sẽ cùng chia sẻ với nhau về câu chuyện này trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ, chương trình xin được bắt đầu với thông tin trong tiểu mục Cảnh báo số.
Vụ tấn công Kyber Elastic diễn ra ngày 23 tháng 11 năm 2023.
Lấy đi số tài sản mã hóa trị giá hơn 47 triệu đô la Mỹ.
Tức là khoảng 1.140 tỷ đồng.
Và tất cả được gửi vào một địa chỉ ví duy nhất.
Hiện tại, nhiều email nặc danh gửi đến đội ngũ phát triển Kyber Network.
Khiến quá trình thu hồi tiền càng trở nên khó khăn hơn.
Hiệp hội Blockchain Việt Nam đánh giá.
Vụ tấn công giao thức phi tập trung Kyber Elastic.
Đã được chuẩn bị rất công phu trong nhiều thời gian trước đó.
Bởi một đội ngũ am hiểu công nghệ trình độ cao.
Sự việc này đặt ra vấn đề về việc các đơn vị phát triển dự án blockchain.
Cần một bộ quy tắc ứng xử phù hợp đi kèm.
Thêm vào đó là những cam kết đảm bảo tài sản cho các nhà đầu tư.
Nhằm xây dựng niềm tin cho người dùng.
Cũng như gia tăng trách nhiệm đối với các chủ dự án.
Nghiên cứu mới của hãng Kaspersky cho thấy.
Việc nhân viên vi phạm chính sách.
Bảo mật thông tin của tổ chức.
Cũng nguy hiểm như các cuộc tấn công của hacker.
Theo nghiên cứu, trong 2 năm qua.
Có tới 33% sự cố an ninh mạng.
Tại các doanh nghiệp ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Xảy ra do nhân viên cố tình vi phạm giao thức bảo mật.
Con số này gần bằng thiệt hại gây ra.
Bởi rò rỉ dữ liệu trên không gian mạng.
Thì có tới 40% sự cố mạng xảy ra.
Do bị hacker tấn công tại khu vực.
Đây là một vấn đề đáng báo động.
Khi đã có nhiều sự cố rò rỉ dữ liệu.
Và tấn công mã hóa diễn ra trong năm nay.
Nhưng nhiều nhân sự vẫn cố tình vi phạm.
Các chính sách bảo mật thông tin cơ bản.
Thưa quý vị, ngày hôm nay quý vị lái xe đi làm.
Và bất chợt có một cuộc hẹn với đối tác hay bạn bè.
Thật sự sẽ rất khó xử để từ chối cuộc hẹn.
Nhưng cũng thật bất tiện khi không biết làm thế nào.
Để lái xe về nhà sau khi đã sử dụng rượu bia.
Bản thân tôi cũng nhiều lần rơi vào tình huống như thế này.
Nhưng giờ đây, mọi việc đã trở nên đơn giản hơn.
Nhờ vào những ứng dụng đặt lái xe hộ.
Ngay trên các thiết bị di động.
Đón anh ở chỗ 39 Lê Văn Lương.
Thứ nhất là lợi cho bản thân mình.
Rất là an toàn cho bản thân mình.
Rồi thứ hai là.
Lợi cho mọi người, mình đi đặt dịch vụ này hoàn toàn tin tưởng.
Lái xe cũng đặt trên ứng dụng.
Lái xe cũng thông tin hoàn toàn đầy đủ.
Đưa về tận nhà.
Đưa về tận chìa khóa tận nhà luôn.
Giá cả cũng anh nghĩ là cũng rất là hợp lý.
Không vấn đề gì cả.
Với cái công việc này thì tôi biết đến nó.
Từ cái thời điểm mà Nghị định 100.

Một số khách hàng cũng như những người mà đã uống rượu bia.
Nhưng mà lại đi phương tiện cá nhân của mình.
Người ta có nhu cầu cần tài xế để đưa người ta về nhà.
Thì tôi thấy đây là một cái dịch vụ khá là nhân văn.
Vậy là chủ nhân của chiếc xe ô tô.
Cũng như là chiếc xe ô tô của nhân vật của chúng tôi.
Đã về nhà một cách an toàn.
Chiếc xe thì đã được đỗ tại đây.
Vậy công nghệ nào đã hỗ trợ nhân vật của chúng tôi?
Mình là Phạm Đức Độ.
Mình là hiện đang là trưởng phòng công nghệ của công ty GoTrip.
Hiện nay thì rất nhiều khách hàng lo lắng về việc mà thực hiện triển khai nghị định
Là uống rượu bia thì không lái xe. Thì rất nhiều.
Nhiều người đã tìm đến các ứng dụng.
Để có thể phù hợp cho cái việc là.
Khi mà không may mình có một cái cuộc nhậu nào đó.
Thì bản thân mình cũng như chiếc xe của mình sẽ được về nhà một cách an toàn.
Vậy thì đơn vị của mình đã đang triển khai một cái ứng dụng.
chỉnh khai một cái ứng dụng như thế nào để hỗ trợ các khách hàng
Có thể đảm bảo an toàn.
Cho cả bản thân cũng như chiếc xe một cách an toàn nhất.
Có một ứng dụng ở trên iOS và CH Play.
Khi khách hàng có nhu cầu cần một tài xế.
Thì sẽ lên ứng dụng đó để đặt.
Sẽ có tài xế đến để đưa mình về tận nhà.
Hiện giờ thì trên chiếc điện thoại của tôi thì chưa có cái ứng dụng đó.
Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể bắt đầu sử dụng một cái ứng dụng?
Một cách thuận lợi nhất ạ?
Đầu tiên thì bạn vào CH Play.
Cửa hàng đó, bạn chỉ cần đánh chữ GoTrip.
Dụng dấu chip.
Đấy, ứng dụng lái xe hộ.
Mình chỉ cần tải về.
Ở đây thì có phải điền đầy đủ thông tin của khách hàng. Thì không biết là mình làm thế nào để có thể bảo mật các cái dữ liệu của khách hàng khi mà đăng nhập.

Vừa.
Một server duy nhất của công ty.
Và chỉ có người có chức vụ cao nhất ở trong công ty mới được quản lý cái này.
Công ty cũng đảm bảo là không lộ lọt những thông tin của khách hàng ra bên ngoài.
App này hiện tại thì bên mình triển khai là có 4 dịch vụ.
Lái xe hộ, xe sân bay, xe du lịch, xe ghép.
Đó, thì khách hàng có nhu cầu sử dụng dịch vụ gì thì sẽ.
Vào sử dụng dịch vụ đó. Vâng. Và ví dụ hôm nay là tôi có một cái cuộc nhậu nào đó.
Và lại lái xe đi vậy thì sẽ vào.
mình vào lái xe hộ
Lái xe hộ. Lái xe hộ đúng không ạ?
Cho phép sử dụng dịch vụ để hệ thống xác định là mình đang ở đâu.
Thì đây là đầu trên là điểm đón là khách hàng đang ở vị trí hiện tại.
Mình muốn đi về đâu thì mình sẽ nhập địa chỉ vào cái vị trí mình muốn đi.
Đây hiện tại thì đã xem thấy có một tài xế có tên như thế này.
Và sinh năm bao nhiêu đúng không ạ? Đúng.
Vậy thì cái thông tin của tài xế này thì.
Ví dụ như là một khách hàng nữ như tôi thì cũng sẽ rất là quan tâm đến cái anh tài xế này như thế nào.
Thì cái thông tin này thì cũng sẽ.
Ở trên cái ứng dụng này.
Đúng rồi, trên ứng dụng hết.
Ở đây mình có muốn gọi là tài xế này và mình xem được hành trình là xem được hiện tại là tài xế cũng đang ở đâu.
Tức là cái quá trình di chuyển hay là gì đó thì cũng sẽ đều hiện lên ở đây đúng không? quá trình tài xế
Thế thì còn nếu như mình muốn thay đổi và muốn dừng lại thì mình
Mình ấn hủy.
Mình đi mình đặt qua khác.
Ví dụ như mình phát sinh là giờ đấy mình chưa về hay là mình muốn đặt giờ khác.
Thì mình sẽ hoặc là ví dụ như là cái tài xế đó mình nhìn ảnh mình chưa thấy ưng.
Hạn thì có thể vẫn có thể đổi và.
Thay đổi được. Tuyển anh khác.
để cho phù hợp với cái chuyến đi cũng như là nhu cầu của mình
Chuyến đi cũng như là nhu cầu của mình. Vâng. Vậy thì để vận hành được cái ứng dụng này một cách thuận lợi cho khách hàng thì mình đã đang phải triển khai những cái nội dung như thế nào và làm thế nào để có một cái app thuận lợi cho khách hàng như vậy? Ví dụ.
Mục tiêu công ty là muốn để khách hàng khi mà có nhu cầu sử dụng thì sẽ tìm được tài xế và nhanh nhất và gần nhất.
Hiện tại công ty cũng triển khai app và cũng tuyển được rất nhiều tài xế ở.
Tuyển chọn được nhiều tài xế và phủ sóng ở tất cả khu vực Hà Nội.
Làm sao khách hàng khi mà có thể đặt chuyến thì thuận lợi nhất cho khách hàng.
Tất cả tài xế là công ty đã đều tuyển chọn có lý lịch tư pháp rõ ràng và có hồ sơ, tất cả phải có hồ sơ đầy đủ.
Thì khi mà không may mà xảy ra trên quãng đường di chuyển mà xảy ra bất kỳ một vấn đề thì công ty sẽ là người đứng ra chịu trách nhiệm.
Thế thì ngay lúc đấy, ngay lập tức thì mình có thể liên hệ với cả công ty ở trên ứng dụng này luôn. Liên hệ với.

Dịch vụ lái xe hộ đã xuất hiện tại Việt Nam từ khoảng năm 2000.
Tuy nhiên, dịch vụ này chưa được đầu tư về công nghệ vì nhiều lý do.
Trong đó thói quen tự lái xe khi say của người dân được xem là nguyên nhân chính.
Thời gian gần đây, số lượng các ứng dụng lái xe hộ ngày càng nở rộ.
Lượng khách hàng đã tăng lên 40-50% so với trước đó.
Nhà hàng, quán ăn cũng đã rất quan tâm đến cái nhu cầu của khách hàng.
Và chính những nhà hàng quán ăn đấy cũng đã liên hệ để tìm những dịch vụ lái xe hộ để hỗ trợ khách hàng.
Làm sao khách hàng an toàn, nhà hàng an toàn và mọi người đều an toàn.
Để mà hình thành được như thế thì khách hàng đầu tiên là phải là một người có ý thức tham gia giao thông.

Tôi cũng là một cái dịch vụ sẽ tạo được thói quen cho khách hàng thời gian sớm tới đây.
Hiện tại thì cái nhu cầu mà khi mà khách hàng uống rượu bia mà muốn thuê tài xế lái hộ về nhà.
Thì cũng đã xuất hiện ở rất nhiều thành phố lớn.
Thì GoTrip cũng đã chuẩn bị các cái phương án về nhân sự để có thể phục vụ tốt các cái nhu cầu khách hàng.
Theo thống kê của Bộ Công an, 9 tháng đầu năm hai.
23, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã kiểm tra, xử lý hơn 2,5 triệu trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó có hơn 550.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, chiếm hơn 22% tổng xử phạt.
Việc bùng nổ các ứng dụng cung cấp dịch vụ lái xe hộ được cho là kịp thời.
Và hy vọng góp phần không nhỏ vào việc thay đổi ý thức, thói quen của người tham gia giao thông khi đã sử dụng rượu bia.
Đây cũng là xu thế chung trên toàn thế giới và kỳ vọng sẽ phát triển mạnh mẽ hơn tại Việt Nam.
Điều khiển phương tiện sau khi đã sử dụng rượu bia là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây ra tai nạn giao thông với mức độ nghiêm trọng cao trên toàn thế giới.
Đó chính là lý do khiến các nước tăng cường quy định xử phạt vi phạm về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông.
Ở các nước nổi tiếng với văn hóa rượu bia như Hàn Quốc, Trung Quốc.
Những dịch vụ và ứng dụng thuê tài xế đưa đón, lái xe hộ cho người say.
Bởi thế đang dần trở thành nhu cầu không thể thiếu đối với cuộc sống về đêm của các đô thị.
Thủ đô Sê un, Hàn Quốc.
Dù đã tối muộn và là cuối tuần.
Song anh Li Chang Bi vẫn trực chờ bên điện thoại để đi làm bất cứ lúc nào.
Công việc của anh gần giống như một tài xế Uber và Grab.
Trừ việc anh không cần phải sở hữu một chiếc xe riêng.
Anh Ly là đe ri ôn đi ông.
Nghĩa là một tài xế lái xe thuê.
Có nhiệm vụ đưa những khách hàng về nhà an toàn bằng chính chiếc xe của họ.
Phần lớn họ đã say đến mức không đủ tỉnh táo hoặc quá mệt mỏi để lái xe.
Tôi đã làm nghề này 7 năm nay.
Tôi chỉ cần một chiếc điện thoại nối mạng để nhận biết khách ở địa điểm gần nhất và đến đón họ.
Thường là vào đêm muộn, thu nhập cũng khá.
Các chủ sở hữu xe có thể sử dụng các ứng dụng với thao tác tương tự đặt xe taxi.
Chúng tôi sẽ có mặt để đưa họ về nhà với giá tối đa là gấp đôi.
Xuất hiện vào những năm 1990.
Lái xe thuê là một trong những nghề phát triển nhanh nhất của Hàn Quốc.
Đặc biệt từ giữa năm ngoái.
Khi luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Với nội dung chính là siết chặt tiêu chuẩn giám sát hành vi uống rượu lái xe bắt đầu có hiệu lực.
Dịch vụ Daeri Unjeong cũng càng trở nên phổ biến.
Theo Hiệp hội Dịch vụ Tài xế Hàn Quốc.
Mỗi ngày trên cả nước có tới hơn 100.000 tài xế lái thuê.
Phục vụ khoảng 700.000 khách hàng.
Riêng trong ngày thứ sáu cuối tuần thì con số này tăng khoảng ba.
Nhiều người Hàn Quốc thích uống rượu bia khi gặp gỡ, giao lưu với bạn bè.
Tuy nhiên, với tiêu chí xử phạt mới là nồng độ cồn trên 0,0.
3% thì dù chỉ uống một ly nhỏ.
Họ cũng xác định rằng không lái xe mà sử dụng các phương tiện công cộng.
Nếu không thì gọi tài xế lái thuê đưa về nhà cho an toàn.
Và không sợ bị cảnh sát thổi phạt.
Không chỉ Hàn Quốc.
Dịch vụ lái xe thuê còn nở rộ ở Trung Quốc, Nhật Bản, Sing ga po và ốt trây li a.
Những quốc gia vốn khá nghiêm khắc với hành vi lái xe khi say rượu.
Dù có gây tai nạn hay không.
Giờ đây, việc tự lái xe về nhà sau mỗi cuộc nhậu không còn là lựa chọn của nhiều người.
Những ứng dụng công nghệ ra đời.
Giúp kết nối, hỗ trợ người lái xe.
Sau khi sử dụng rượu bia.
Góp phần làm thay đổi nhận thức của người dân.
Hình thành văn hóa, thói quen.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.
Đây chính là yếu tố quan trọng góp phần phòng ngừa, hạn chế nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Còn bây giờ, thời lượng của chương trình Nhịp sống số tuần này cũng đã hết.
xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào lúc mười chín h bốn mươi năm thứ năm hàng tuần trên kênh antv